Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của báo Sức khỏe Đời Sống. Sau khi nghệ sĩ Thương Tín bị mắc Covid-19, những thông tin về cuộc sống riêng tư của ông với người vợ kém 32 tuổi mới dần được hé lộ. Thời điểm Thương Tín nhập viện vì đột quỵ, bà xã của nam nghệ sĩ đã từ quê lên Sài Gòn chăm chồng, cùng ông nhận tiền hỗ trợ từ cộng đồng và anh em nghệ sĩ. Thời điểm đó,
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cái gì của mình vẫn sẽ là của mình nên không sợ. Từ xưa nay em vẫn không ghen hay canh chừng anh ấy. Tuy nhiên mới đây, nghệ sĩ Thương Tín lại cho biết thực tế giữa ông và chị Bùi Kim Chi không hề có đăng ký kết hôn. Cả hai chỉ chung sống với nhau và có một đứa con chung mà thôi.
Thậm chí hiện tại Thương Tín cũng không biết bà xã đã đem con đi đâu.
Nam nghệ sĩ cũng rất khó để có thể liên lạc với vợ vì phải gọi rất nhiều lần cô mới bắt máy. Dù có nói chuyện, cả hai cũng chỉ trao đổi ngắn gọn.
Mới đây, Thương Tín cho biết ông được xác định dương tính với Covid-19, kinh tế cũng kiệt quệ tới mức không có 1.000 đồng trong túi.
Tuy nhiên, nhắc tới vợ.
Nam nghệ sĩ cho hay, tôi chưa gọi điện cho vợ mình mà cũng không gọi vì cô ấy đã muốn bỏ đi rồi.
Giờ có khi tôi còn không có cái gì ăn, đang bị bệnh nhưng trong túi không còn lấy 1.000 đồng.
Không chỉ riêng Thương Tín, ngay cả nghệ sĩ ưu tú Trịnh Kim Chi, người từng giúp đỡ hai vợ chồng Thương Tín rất nhiều trước đây, cũng không thể liên hệ với bà xã của nam nghệ sĩ.
Trịnh Kim Si cho hay có nhiều nhà hảo tâm, người hâm mộ liên hệ với chị muốn giúp đỡ Thương Tín.
Tuy nhiên, khi liên lạc với hai vợ chồng Thương Tín thì đều không nghe máy.
Những ngày gần đây cũng có nhiều mạnh thường quân, người hâm mộ, thậm chí cả ngân hàng gọi tới cho tôi bày tỏ mong muốn giúp đỡ anh Tín.
Tuy nhiên, có nhiều lúc tôi liên hệ với anh Thương Tín không được.
Tôi muốn gọi để xác nhận lại địa chỉ và một số thông tin để chia sẻ với người muốn giúp đỡ anh, nhưng rất khó gọi được cho anh.
Tôi cũng có liên hệ với vợ anh Thương Tín nhưng cũng không được.
Được biết Thương Tín và bà xã hiện tại quen biết nhau qua một người bạn thân của ông.
Ngay cả khi đã có con chung, Kim Chi vẫn sống ở dưới quê.
Còn Thương Tín ở Sài Gòn, thỉnh thoảng qua lại thăm nhau mà thôi.
Việc bà xã mất tích giữa lúc mình kiệt quệ khó khăn, Thương Tín cũng không trách móc mà chỉ ngậm ngùi cho rằng bản thân không nuôi nổi vợ nên người ta cũng phải kiếm đường sống.
Trước đó vào tháng 2 năm 2021, thông tin nghệ sĩ Thương Tín đột quỵ, sống trong cảnh cùng quẫn không có tiền trang trải viện phí khiến nhiều người xót xa.
Thương cảm cho nam tài tử biệt động Sài Gòn, nữ nghệ sĩ Trịnh Kim Chi đã đứng ra.
Kêu gọi khán giả chung tay hỗ trợ Thương Tín.
Sau 3 đợt kêu gọi, Trịnh Kim Chi nhận được hơn 400 triệu đồng.
Nữ nghệ sĩ đã thanh toán viện phí cho tận tay nam tài tử Thương Tín 100 triệu đồng tiền mặt.
Số tiền còn lại được dùng để mua bảo hiểm cho con cái ông.
Tài khoản riêng của vợ chồng Thương Tín cũng nhận được khoảng 400 triệu đồng tiền ủng hộ từ mạnh thường quân cả nước.
Ngoài ra, nam nghệ sĩ còn được một khán giả hảo tâm tặng cho một chiếc xe hơi hãng Mercedes cũ.
Ông cho hay sẽ đem chiếc xe hơi này cho thuê để lấy tiền trang trải chi phí sinh hoạt hàng ngày.
Thời gian Thương Tín nằm bệnh, người phụ nữ được xem là vợ ông cũng có mặt chăm sóc, nhận hỗ trợ từ khán giả.
Vợ chồng Thương Tín thậm chí còn bàn bạc sẽ cùng nhau về Phan Rang, quê vợ Thương Tín để mở một tiệm tạp hóa nhỏ sống qua ngày.
Tuy nhiên, sau khi ổn định sức khỏe, Thương Tín đã trở lại Sài Gòn, sống trong căn nhà thuê để chờ đợi cơ hội trở lại với màn ảnh nhỏ.
Sau hơn nửa năm kể từ khi được hỗ trợ gần nửa tỷ đồng và chiếc xe hơi, mới đây Thương Tín hé lộ tình trạng bi đát của bản thân.
Nam tài tử cho hay tình hình hiện tại của ông rất bế tắc chán chường.
Sau khi hồi phục sức khỏe, Thương Tín từng nhận được lời mời tham gia một vài dự án phim.
Tuy nhiên, do dịch bệnh bùng phát nên lịch quay phim đều bị hủy không thời hạn.
Suốt thời gian dịch bệnh hoành hành, ông không có việc làm, cũng không nhận được trợ cấp, nên cuộc sống trở nên khó khăn, thiếu thốn về tiền bạc.
Thương Tín chia sẻ số tiền ông nhận được từ khán giả Mạnh Thường Quân đã được chi tiêu hết trong thời gian giãn cách.
Hiện tại, ông cạn tiền, thiếu nợ tiền nhà mấy tháng nay, đến cả việc ăn uống cũng phải xin xỏ nhờ vả bạn bè thân quen.
Tôi cũng thiếu mấy tháng rồi, nợ 4-5 triệu đồng rồi.
Tôi nói với chủ nhà, tôi chẳng có tiền trả, mấy tháng dịch hoành hành có làm được gì đâu.
Thôi thì tùy, muốn làm gì cũng được, chừng nào có tiền tôi sẽ trả, ai muốn nợ nần.
Nhưng người ta thương nghệ sĩ.
Nên cũng chưa đuổi.
Mặc dù vợ đem con đi biệt, cũng không liên hệ gì, nhưng Thương Tín không hề trách móc.
Trái lại, ông tự trách bản thân vì là người chồng mà không lo được kinh tế trong gia đình để vợ phải bươn trải vất vả.
Thương Tín tâm sự, vợ chồng ông không hề có tranh cãi chia ly, chỉ là vì người ta cũng cần phải đi kiếm đường sống.
Với hoàn cảnh nợ nần đơn độc của bản thân hiện tại, nam nghệ sĩ ngậm ngùi.
Lay lắt thôi, ai biết được tương lai của mình thế nào.
Hết đường rồi, tôi cũng nản.
Những chia sẻ của nghệ sĩ Thương Tín về số tiền quyên góp đã hết và vẫn tiếp tục sống trong cảnh túng thiếu đã nhận phải nhiều ý kiến trái chiều.
Giữa những luồng ý kiến này, nhạc sĩ Tô Hiếu không khỏi thương cảm.
Anh đăng tải dòng trạng thái mong muốn được giúp đỡ nghệ sĩ Thương Tín.
Nam nhạc sĩ cho hay anh đã liên hệ được với nghệ sĩ Thương Tín.
tuy nhiên thương tín hiện đang điều trị covid mười chín nên chưa thể nhận được sự giúp đỡ của tô hiếu

Ông cho biết sẽ cân nhắc sau khi điều trị khỏi bệnh.
Trước mắt, Tô Hiếu dự tính đưa nghệ sĩ Thương Tín về sống ở nhà mình tại xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Tôi muốn giúp anh Thương Tín có chỗ ăn chỗ ở.
Anh có thể ở tại nhà tôi đến khi nào anh không muốn ở nữa.
Nơi đây gần trường học và chợ, thuận tiện đi lại nên anh có thể đưa vợ con về sống chung.
Nhạc sĩ Tô Hiếu chia sẻ.
Khi chia sẻ ý định giúp đỡ nghệ sĩ Thương Tín, nhạc sĩ Tô Hiếu nhận được nhiều lời khuyên can không nên.
Bởi nghệ sĩ
Tuổi, từng nhận được hỗ trợ 800 triệu đồng cùng xe hơi nhưng vẫn không ổn định được cuộc sống.
Trước ý kiến này, nhạc sĩ Tô Hiếu bày tỏ.
Nhìn quá khứ của anh Thương Tín, tôi nghĩ nhiều người khuyên mình cũng đúng.
Nhưng tôi thấy giúp người trong lúc bế tắc như thế này là đạo làm người.
Tôi giúp đỡ anh với thiện ý vui vẻ chứ không có gì hối tiếc.
Tôi cảm thấy mình không mất gì, mà nếu có để lại được gì thì đó là tiếng thơm.
Vì giúp người là điều ai cũng muốn làm.
Tôi thấy việc giúp đỡ anh phù hợp với hoàn cảnh của mình.
Nên không ngại.
Trước khi ngỏ ý kiến giúp đỡ nghệ sĩ Thương Tín.
Nhạc sĩ Tô Hiếu đã có nhiều năm tham gia các chương trình từ thiện lớn nhỏ.
Anh bày tỏ.
Không muốn từ thiện ồn ào.
Mà làm một cách âm thầm, bởi từ thiện là việc từ trong tâm.
Trước đây tôi hay tài trợ nhiều chương trình thiện nguyện cho VTV.
Như những ước mơ xanh, ước mơ Việt Nam, vòng tay nhân ái.
Được làm từ thiện giúp đỡ mọi người.
Tôi thấy rất vui vì mình sinh ra với thân hình lành lặn, khỏe mạnh.
đã là một điều may mắn rồi.
Tôi luôn cố gắng giúp đỡ những người tàn tật thiếu may mắn hơn mình.
Khi tôi mở công ty, tôi tuyển đến 25% là người khuyết tật.
Người khuyết tật có công việc làm họ vui lắm.
Làm được điều gì cho người khác vui.
Thì mình cũng vui và hạnh phúc theo.
Sắp tới, tôi đang ấp ủ rất nhiều dự án thiện nguyện cộng đồng.
Những thông tin về tình trạng bệnh của nghệ sĩ Thương Tín.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi đến cuối video.
Và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.